Chính phủ đã ban hành quyết định lấy ngày 21 tháng 4 hàng năm là Ngày sách Việt Nam.
Đây là dấu mốc quan trọng trong quá trình hoàn thiện thể chế về văn hóa ở nước ta.
Và tạo ra cú hích hiệu quả nhằm thúc đẩy hoạt động xuất bản phát triển.
Quyết định này càng có vai trò quan trọng trong điều kiện những năm gần đây.
Ngành xuất bản đang đối mặt với nhiều khó khăn thách thức bởi sự gia tăng ảnh hưởng.
Của các phương tiện nghe nhìn và mạng xã hội.
Các báo số ra ngày hôm nay tiếp tục có những bài viết về cuộc đời và sự nghiệp.
Của nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Báo Đại biểu Nhân dân có bài.
Nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh, một dân tộc văn minh là một dân tộc không bao giờ sống với hận thù.
Là một trong những nhà lãnh đạo chủ chốt kiến thiết việc bình thường hóa quan hệ giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Tháng 10 năm 1995, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh đã đến New York tham dự phiên họp của Liên Hợp Quốc.
Kể lại kỷ niệm này, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại, Đại sứ Ngô Quang Xuân cho biết.
Ông còn nhớ như in câu nói của nguyên Chủ tịch nước như một lời nhắn nhủ và khẳng định với nhân dân Hoa Kỳ.
Và nhân dân trên toàn thế giới. Một dân tộc văn minh là một dân tộc không bao giờ sống với hận thù.
Dân tộc Việt Nam đang làm như vậy.
Thành phố Hồ Chí Minh có mạng lưới sông ngòi kênh rạch dày đặc, trong đó có ba con sông lớn chảy qua.
Hệ thống sông, kênh rạch giúp cho thành phố trong việc tưới tiêu, lưu thông thủy và giúp tạo bộ mặt cảnh quan cho thành phố.
Báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay có bài.
Khai thác quỹ đất ven sông.
Là tài nguyên quý giá, nhưng quỹ đất ven sông tại thành phố Hồ Chí Minh lâu nay bị bỏ hoang phí, không khai thác.
Ở nhiều nơi bị các tổ chức cá nhân lấn chiếm tận ra lòng sông.
Vì thế, kế hoạch khai thác quỹ đất ven sông để phát triển kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh nhận được nhiều ý kiến đồng tình ủng hộ.
Báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết đáng chú ý, áp dụng nhiều biện pháp ngăn ngừa xe điên.
Một trong những giải pháp được Phó Thủ tướng, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình nhấn mạnh là cần ra soát lại để sửa Nghị định 46 theo hướng.
Bên cạnh xử phạt hành chính, các hình thức xử phạt có thể là tịch thu phương tiện, buộc người vi phạm lao động công ích nếu cần, có thể xử lý hình sự theo quy định của pháp luật.
Nhiều chuyên gia giao thông cũng cho rằng các hình thức xử phạt này không chỉ mang tính gian đe mà còn giúp giảm thiểu, ngăn chặn việc tái phạm của những lái xe đã từng gây tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Cũng liên quan đến vấn đề này, báo Tuổi Trẻ có bài viết phạt nặng tài xế uống rượu bia.
Thống kê của cơ quan chức năng cho thấy trong 3 năm từ năm 2016 đến năm 2018, nước ta có hơn 25.200 người chết.
Trung bình tai nạn giao thông mỗi năm đã cướp đi sinh mạng của 8.400 người.
Bài viết cho rằng hơn bao giờ hết đã đến lúc chúng ta nên ủng hộ, đòi hỏi cơ quan quản lý nhà nước sớm thực thi những hình phạt.
Bên cạnh xử phạt hành chính, các hình thức xử phạt có thể là tịch thu phương tiện.
Buộc người vi phạm lao động công ích nếu cần, có thể xử lý hình sự theo quy định của pháp luật.
Để cuộc sống ngày càng an toàn hơn, sinh mạng của con người được bảo vệ tốt hơn.
Báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay nêu thông tin đi lại dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, khan vé tàu hỏa, máy bay.
Mặc dù các đơn vị vận tải đã sớm xây dựng phương án tăng cường phương tiện, tăng tần suất hoạt động.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao của người dân trong dịp nghỉ lễ. Tuy nhiên,
Đến thời điểm này, khi đã cận kề ngày nghỉ lễ, chỉ đường bộ là con xe, trong khi đường sắt và đường không đều trong tình trạng khan vé.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 4.
Đổi mới đánh giá thi cử cần giải pháp đột phá là bài viết trên báo Quân đội Nhân dân cho rằng.
Vụ việc sửa điểm ở Hà Giang, Sơn La, Hòa Bình khiến cho dư luận đặc biệt quan tâm thời gian qua.
Câu hỏi đặt ra là nếu thay đổi hình thức đánh giá để công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông như thế nào?
Nhằm tránh những bất cập hạn chế.
Theo tiến sĩ Nguyễn Văn Hòa, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Hệ thống Giáo dục Chất lượng cao Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Cách đánh giá để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông của giáo dục Việt Nam từ trước tới nay.
Mới chỉ kiểm tra được sự ghi nhớ kiến thức mà chưa đánh giá đúng được thực chất năng lực của học sinh.
Điều này đòi hỏi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia phải thay đổi như thế nào để đánh giá sát với mục tiêu giáo dục của chương trình mới.
Là đề ra chuyển từ nền giáo dục cung cấp kiến thức sang nền giáo dục chú trọng phát triển năng lực và phẩm chất của người học.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.